Cục Bảo vệ Thực vật cho biết lô vải thiều đầu tiên xuất khẩu sang thị trường Nhật Bản.
Đã hoàn thành thủ tục hải quan tại sân bay Narita, Nhật Bản.
Với mẫu mã chất lượng tốt và đang chờ phân phối về hệ thống siêu thị.
Ngày 18 tháng 6, sau khi bảo đảm thời gian cách ly.
Chuyên gia Nhật Bản đã đến kiểm tra nhà máy xử lý khử trùng tại Bắc Giang.
Cục Bảo vệ Thực vật đã cùng chuyên gia giám sát hai lô vải đầu tiên của công ty xuất khẩu Amei.
Với trọng lượng 1.075 kg và công ty Chánh Thu với trọng lượng là 1.000 kg đi Nhật Bản.
Tiếp sau đó là lô hàng của Ion với trọng lượng là 352 kg.
Ước tính trong mùa vải năm nay khoảng 100 tấn vải thiều tươi.
Sẽ được xuất khẩu sang thị trường Nhật Bản bằng đường hàng không và đường biển.